Nhiều năm qua, một số hộ dân ở thôn Gia Môn, xã Do Phong, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị phải dùng nguồn nước ô nhiễm xăng dầu để sinh hoạt.
Tuy vậy, các cơ quan chức năng vẫn chưa làm rõ nguyên nhân nguồn nước bị ô nhiễm là do đâu và người dân vẫn phải sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm này.
Giếng nước được đào từ năm 1990, sâu hơn 20 mét này của gia đình ông Nguyễn Quang Trinh ở thôn Gia Môn, xã Do Phong, huyện Do Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ông Trinh phải cho lấp giếng lại bởi ô nhiễm mùi xăng và dầu quá nặng.
Phát hiện ra cái ô nhiễm là khoảng cuối đầu năm 24, gia đình không sử dụng cái giếng đào nữa mà khoan, nhưng mà khi bơm lên là vẫn bị xăng dầu.
Và kết quả xét nghiệm của Trung tâm Quan trắc môi trường của tỉnh thì cũng là gia đình mẫu nước của gia đình là bị nhiễm dầu mỡ.
Hiện tại ở thôn Gia Môn, xã Do Phong có nhiều hộ.
Giếng nước bị ô nhiễm mùi xăng dầu, bản thân các gia đình này đã nhiều lần đào thêm các giếng khác nhưng nước vẫn bị ô nhiễm xăng dầu.
Giếng tôi thì nhiễm nặng là từ năm 2013 đến giờ. Trước thì cũng thoáng thoáng vẫn uống được nhưng mà giờ thì nồng nặc mùi không thể uống được, không thể uống và không thể sử dụng được. Điều đáng nói ở đây là những hộ dân có nước giếng bị nhiễm xăng dầu.
cây xăng này không thể uống được không thể uống không thể sử dụng được
Cây xăng này có bị ảnh hưởng đến nguồn nước của các hộ dân ở xung quanh hay không.
Chính quyền huyện Gio Linh cho biết tình trạng ô nhiễm xăng dầu của người dân thôn Gia Môn là có thật nhưng chưa tìm ra được nguyên nhân.
Để làm rõ nguyên nhân thì cùng Ủy ban huyện cũng rất kính mong các ngành cơ quan chức năng của tỉnh sẽ vào cuộc để là tìm rõ nguyên nhân này.
Còn đối với về phía huyện sẽ khoan thăm dò một số điểm mà không bị ô nhiễm nhưng mà gần ở.
Các cái hộ dân ở đây để xử lý trước mắt tạm thời để cho người dân có cái nước sạch.
Không có nước để uống và sinh hoạt, hàng ngày người dân nơi đây phải vất vả đi xin nước từ các hộ gia đình khác để dùng.
Và khi nguyên nhân của ô nhiễm xăng dầu ở thôn Gia Môn chưa được làm rõ.
Thì về lâu dài không chỉ có 3 hộ dân bị ô nhiễm mà còn hơn 20 hộ dân ở gần đó cũng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị sớm làm rõ nguyên nhân nguồn nước bị ô nhiễm xăng dầu.
Để có biện pháp giải quyết, trả lại nguồn nước trong sạch cho người dân.